Những ngày này tại trung tâm đền Thánh An Tôn Trại Giáo thuộc giáo phận Vinh, xã Nghi Phương, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Bà con nhân dân Lương Giáo lại có thêm niềm vui phấn khởi vì được Bệnh viện Quân Y 4, Quân khu 4 khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí.
Đây là một trong những hoạt động góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân trên địa bàn đóng quân, góp phần tô thắm thêm hình ảnh tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Ngay đầu tháng 12, Bệnh viện Quân y 4, Cục Hậu cần Quân khu 4 phối hợp cử 40 cán bộ, y bác sĩ, các chuyên khoa, nội, ngoại.
Cùng với các loại máy móc hiện đại để khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho nhân dân huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Chúng tôi muốn mang những cái tiến bộ nhất, những cái phương pháp chữa bệnh mới nhất về với bà con và cũng là trước thềm của cái chuẩn bị cho cái Noel của năm 2000.
Đây là một cái hoạt động hết sức ý nghĩa và tăng cường thêm cái tình đoàn kết gắn bó giữa bộ đội và nhân dân.
Đặc biệt là giữa Bệnh viện Quân y 4, Cục Hậu cần Quân khu 4 với nhân dân trên địa bàn Nghệ An.
Trong thời gian một ngày, Bệnh viện Quân y 4 khám sàng lọc, siêu âm, điện tim, chẩn đoán bệnh và cấp thuốc miễn phí cho trên 1.400 lượt người.
Thuộc xã Nghi Phương và một số xã lân cận thuộc huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tôi thì bị tim.
Với lại bị dạ dày cũng bị đau hai cái trục phổi đó.
Cái hoạt động khám và phát thuốc miễn phí hôm nay được Cục Hậu cần cũng như Bệnh viện Quân y tổ chức trên địa bàn xã Nghi Phương của huyện Nghi Lộc.
Được đông đảo bà con tham gia, bà con nhân dân thì cũng rất phấn khởi.
Và cũng qua cái hoạt động này thì lưu giữ một cách sâu.
Sắc cái hình ảnh của anh bộ đội Cụ Hồ đối với người dân trên lĩnh vực chăm sóc sức khỏe.
Cùng với thực hiện có hiệu quả phong trào Bệnh viện Quân Y 4 chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thì việc phối hợp khám bệnh, cấp thuốc miễn phí là một trong những hoạt động của bệnh viện.
Nhằm mở rộng mạng lưới chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân các tỉnh thuộc quân khu 4.
Xây dựng hình ảnh chiến sĩ quân y, quân khu 4 đối với nhân dân trên địa bàn đóng quân.